Khoảng 15 h 30 phút chiều 7 tháng 8, tàu cá BD 97480 TS của ông Lê Văn Ốm.
Trú tại xã Hoài Hải, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định, đã đưa 6 ngư dân Bình Định gặp nạn.
Trên biển Trường Sa về trạm Mũi Tấn thuộc đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Quy Nhơn an toàn.
Gần 5 giờ ngày 7 tháng 8, đồn biên phòng Đa Lộc, Bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa nhận được tin báo.
Tàu TH 90273 TS công suất 300 CV do ông Bùi Văn Tuấn sinh năm 1981 ở thôn Nam Vượng.
Xã Ngư Lộc, huyện Hậu Lộc làm thuyền trưởng, đang hoạt động trên biển cách bờ biển 6 hải lý.
Phía đông nam đảo Nẹ bị vỡ ván tàu, dần chìm và lật úp phương tiện.
Đồn biên phòng Đa Lộc cử 10 cán bộ chiến sĩ sử dụng hai cano khẩn trương tiếp cận tàu bị nạn.
Vào lúc 5 giờ 30 phút, cứu vớt đưa thuyền trưởng cùng các thuyền viên Nguyễn Văn Đinh sinh năm 1900.
Bùi Văn Tiến, Phạm Văn Liên cùng sinh năm 1966, Phạm Văn Thuận sinh năm 1982 và Nguyễn Văn Xuân sinh năm 1980 vào bờ an toàn.